Theo Cục Thống kê Tp Hcm, chỉ số sản xuất công nghiệp 4 ngành trọng điểm của thành phố trong tháng 10.
Tăng 5,34% so với tháng trước và tăng 6,34% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong 10 tháng đầu năm, chỉ số sản xuất công nghiệp của thành phố tăng gần 8% so với cùng kỳ.
Ngành sản xuất hàng điện tử tăng 17,29% là ngành có chỉ số sản xuất tăng cao do có thị trường tiêu thụ ổn định.
Và các doanh nghiệp thường xuyên ứng dụng các công nghệ mới, hiện đại.
Tiếp đó là ngành cơ khí tăng 8,35%, ngành chế biến lương thực thực phẩm, đồ uống có mức tăng đều và ổn định 7,1.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang tập trung nguồn lực tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, tạo nguồn vốn, mặt bằng.
Và các chương trình hỗ trợ thiết thực như cải cách hành chính, vốn vay ngân hàng.
Cải thiện môi trường kinh doanh, môi trường đầu tư để tạo lực đẩy cho các ngành công nghiệp trọng điểm phát triển.